Tòa án Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên xét xử sơ thẩm vụ án hình sự về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng là một nữ nhân viên hợp đồng của trạm khuyến nông huyện Crong Búc, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, từ năm 2015 đến năm 2016, bị cáo biết được nhiều người đồng bào có nhu cầu xin việc làm cho con em mình.
Được đi dạy học tại các trường trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk nên đã nảy sinh ý định lừa đảo để chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng tự nhận là có nhiều mối quan hệ quen biết với lãnh đạo các cơ quan nhà nước, có thể xin đi dạy học cho con em của họ.
Với thủ đoạn này, đối tượng đã lừa và chiếm đoạt của 5 người trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk với tổng số tiền là 525 triệu đồng.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ và lời khai của những người liên quan, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 13 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.